Vâng thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng kỷ niệm 75 năm.
Ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu 6 điều dạy công an nhân dân.
Tối qua tại Hà Nội, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Phối hợp với nhà hát ca mối nhạc Công an Nhân dân Bộ Công an.
Tổ chức chương trình nghệ thuật mang tên 75 năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Đến tham dự chương trình có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chương trình nghệ thuật gồm 17 tác phẩm được dàn dựng công phu.
Ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, tình yêu quê hương đất nước.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Tuyên truyền việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Đêm nghệ thuật này thì chúng tôi cũng muốn chia sẻ với nhân dân.
Và du khách quốc tế là cái sự gần gũi, thân thiện, gắn bó của lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với quần chúng nhân dân.
Trong mặt trận phòng chống tội phạm thì những người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Là những người rất là mưu trí dũng cảm và rất là kiên quyết.
Nhưng mà đối với đời thường, đối với nhân dân thì luôn gần gũi, gắn bó và mật thiết với nhân dân.
Chương trình nghệ thuật được đầu tư kỹ lưỡng về nội dung và hình thức.
Với mong muốn đem lời ca tiếng hát thay lời tri ân những cống hiến hy sinh.
Của các thế hệ cán bộ lão thành, các liệt sĩ công an nhân dân.
Vì nền độc lập tự do, hòa bình thống nhất đất nước.
Đồng thời tiếp tục lan tỏa khí thế thi đua sôi nổi đến cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Tôi cùng với toàn thể cán bộ chiến sĩ, diễn viên, các nghệ sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Bộ Công an đã cùng đồng tâm hiệp lực.
Và cùng với một cái tinh thần phấn khởi hân hoan và mong muốn là.
Truyền tải cái thông điệp, cái hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Ngoài những lúc vất vả tập luyện ngoài thao trường và bảo vệ an ninh trật tự.
Thì chúng tôi cũng là những chiến sĩ nghệ sĩ luôn luôn có sự mềm.
Luôn luôn có sự uyển chuyển và qua những cái tác phẩm của biểu diễn ngày hôm nay.
Cũng như là các chương trình chúng tôi cũng đã biểu diễn cho bà con nhân dân xem.
Thì cũng mong muốn là để bà con nhân dân và các du khách.
Sẽ hiểu thêm về những hình ảnh của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một nhạc công cũng đã từng biểu diễn phục vụ nhân dân rất nhiều lần rồi.
Nhưng mà mỗi lần thì nó mang lại cho mình những cái cảm xúc nó khác nhau.
Lần này thì cảm xúc rất là vinh dự, tự hào cũng như là rất là hưng phấn.
Được biểu diễn trước số đông quần chúng nhân dân cũng như là bạn bè khách quốc tế du lịch như này.
Rất là vinh dự tự hào khi được mang những lời ca tiếng hát.
Cũng như là tiết mục văn hóa văn nghệ để phục vụ nhân dân.
Chương trình nghệ thuật 75 năm Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Được người dân hào hứng đón nhận.
Nhiều khán giả chia sẻ, đây là lần đầu tiên được xem các chiến sĩ công an biểu diễn ở khu phố đi bộ.
Ở ngoài đời thì tôi thấy các chiến sĩ công an rất là cứng cáp lúc làm nhiệm vụ.
lúc làm nhiệm vụ thì rất là nghiêm túc
Thế nhưng mà khi lên sân khấu biểu diễn thì không nghĩ là người ta lại mềm mại và đẹp như thế.
Chúng tôi rất là mong muốn là thường xuyên, ví dụ như là cuối tuần hoặc là cuối tháng.
Thì là sẽ có những cái chương trình như này để chúng tôi được xem, được hiểu hơn về người công an.
Ngoài những cái việc là người ta làm việc ở ngoài đường hoặc là ngoài những việc là bảo vệ nhân dân, bảo vệ đất nước.
Thì những cái này cũng là một cái phần để cho mọi người để hiểu hơn về cái lực lượng công an nhân dân.
Thông qua chương trình nhằm xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an luôn thân thiện, gần gũi với quần chúng nhân dân.
Vì nhân dân phục vụ, qua đó giúp cán bộ chiến sĩ trẻ và nhân dân.
Hiểu rõ hơn về trang sử hào hùng của dân tộc, truyền thống vẻ vang của Đảng.
Và những chiến công to lớn của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, góp phần xây dựng đời sống văn hóa tinh thần lành mạnh.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Hồ Chí Minh, giám đốc trung tâm dạy nghề Hàng Giang.
Vừa bị công an tỉnh Long An khởi tố bắt tạm giam.
Vì nhận tiền làm chứng chỉ hành nghề sơ cấp.
Cho những người cần chứng chỉ để hoạt động trong lĩnh vực phương tiện thủy nội địa.
Qua quá trình điều tra, cơ quan chức năng tỉnh Long An phát hiện.
Đối tượng Đào Đức Hạnh đã có hành vi lợi dụng chức năng.
Nhiệm vụ được giao thông qua các đầu mối trung gian.
Nhận tiền của người dân để cung cấp chứng chỉ sơ cấp.
Báo cáo đề xuất Sở Giao thông Vận tải tỉnh Long An.
Tổ chức thi cấp giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Máy trưởng phương tiện thủy nội địa hạng ba.
Đối tượng Đào Đức Hạnh đã chỉ đạo nhân viên hợp thức hóa toàn bộ hồ sơ.
Để cấp chứng chỉ nghề sơ cấp.
Nhưng thực tế không thực hiện hoạt động đào tạo theo quy định.
Sau khi khám xét nơi ở, nơi làm việc của Đào Đức Hạnh.
Công an tỉnh Long An đã thu thập được một số tài liệu.
Đưa về trụ sở tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trần Văn Tú, 38 tuổi, ở tỉnh Tiền Giang.
Do ghen tuông đã lẻn vào phòng ngủ rồi dùng đây.
Có nguồn điện trích vào chân của vợ gây bỏng.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Tú về tội giết người.
Do nghi ngờ vợ ngoại tình nên giữa Tú và vợ thường xảy ra mâu thuẫn.
Vợ Tú gửi đơn đến Tòa án Nhân dân huyện Tân Phước xin ly hôn.
Và về sinh sống tại nhà cha mẹ ruột.
Dạng sáng ngày 17 tháng 2, Tú đến nhà cha mẹ vợ.
Lẻn vào phòng vợ đang ngủ, dùng dây điện cắm vào ổ điện.
Và chích vào chân vợ.
Khiến vợ Tú bị điện giật bỏng chân, tỷ lệ thương tích 2%.
Tại cơ quan điều tra, Tú thừa nhận về hành vi phạm tội.
Và cho rằng chỉ hù dọa để vợ sợ và quay về với Tú.
Liên quan đến vụ đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Đã bị lực lượng công an An Giang triệt xóa vào ngày 20 tháng 2 năm 2023.
Tại ấp Long Hòa 2, xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Công an huyện Chợ Mới đã khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Đối với 5 bị can về tội đánh bạc, thông tin chi tiết trong cụm tin.
Năm bị can bị khởi tố gồm Võ Văn Dương, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Cẩm Tú, chú tỉnh Long An.
Và Trịnh Thị Diễm Hiền, Nguyễn Thị Loan, Trương Thị Màng.
Cùng chú tỉnh An Giang.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 2, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp lực lượng công an huyện Trợ Mới.
Đã tiến hành triệt xóa tụ điểm đánh bạc.
Bắt giữ 22 đối tượng, thu giữ trên 40 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác liên quan.
Tại Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ.
Và công an xã An Bình.
Cùng triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Bắt giữ 10 đối tượng có hộ khẩu tại các tỉnh Vĩnh Long, Đồng Tháp và An Giang.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm 7 con gà.
Nhiều cặp cửa sắt, 23 xe mô tô, 7 điện thoại di động.
Cùng số tiền trên 20 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Mới đây khi những vụ cướp ngân hàng, cướp tài sản táo tợn.
Liên tục xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và các địa phương khác mà các đối tượng phạm tội đều khai quen biết nhau.
Qua hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Thì nhiều người mới giật mình tự hỏi.
Phải chăng những hội nhóm trên mạng xã hội đang trở thành mầm mống của tội phạm?
Khi không thiếu những thành phần phức tạp, trà trộn lôi kéo, cổ suý cái xấu ở những diễn đàn này.
Và trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ phân tích cụ thể hơn.
Về những hệ lụy và các giải pháp để ngăn mầm mống tội phạm từ những hội nhóm ảo trên mạng xã hội.
Với khách mời là tiến sĩ Trung tá Nguyễn Thị Thanh Thủy, Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân.
Và trước khi đến với phần trao đổi, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một tổng hợp ngắn ngay sau đây.
Công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ hai đối tượng Huỳnh Đăng Khoa và Nguyễn Ngọc Quân.
Khi đang chuẩn bị đột nhập vào nhà một người dân tại khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn để cướp tài sản.
Khoa và Quân đã tham gia vào nhóm Hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Sau đó lên kế hoạch cướp 5 tỷ đồng cùng một số đối tượng khác.
Để thực hiện hành vi, Khoa phân công cho các đối tượng liên quan chuẩn bị bình xịt hơi cay, bả chó, dây thừng để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Dương Hoàng Kiên, Trần Văn Tường và Phạm Văn Tuân để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng mặc dù sinh sống khác địa phương, không quen biết, không có quan hệ xã hội từ trước.
nhưng đã liên lạc móc nối với nhau thông qua nhóm kín trên mạng xã hội Facebook để bàn bạc tổ chức cướp tài sản.
Tại Hà Nội, hai đối tượng gây ra vụ cướp ngân hàng táo tợn tại phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm tháng 3 năm 2022.
cũng đã quen nhau trong hội những người vỡ nợ muốn làm liều và rủ nhau gây án.
Theo Công an thành phố Hà Nội, trên địa bàn thời gian qua xảy ra nhiều vụ cướp có tính chất manh động.
Điều đáng nói là các thủ phạm quen nhau qua các hội nhóm kín trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram.
Sau đó hẹn gặp gỡ ngoài đời để rủ nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ sát hại người phụ nữ bán nước mía tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Phan Văn Trung để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu.
Trung được Nguyễn Văn Nghĩa rủ đi cướp tài sản của nạn nhân tại phường An Hòa, tp Biên Hòa.
Trưa ngày 1 tháng 3, Nghĩa đi xe máy chở Trung đến gần nhà nạn nhân rồi dừng xe cho Trung xuống ngồi uống cà phê.
Còn Nghĩa điều khiển xe mô tô vào nhà sát hại nạn nhân rồi cướp tài sản.
Sau khi gây án, Nghĩa chở Trung về chợ Thủ Đức mua đồ nhậu chung và chở nhau đi bán tài sản cướp được.
Trung còn được Nghĩa tường thuật lại quá trình gây án cũng như biết việc Nghĩa chuẩn bị hung khí nên có đủ căn cứ để bắt Trung để điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Tú, sinh năm 1985, trú tại huyện Tân Phước về hành vi giết người.
Do nghi ngờ vợ ngoại tình nên giữa Tú và vợ thường xảy ra mâu thuẫn.
Bảy tháng 2, Tú đến nhà cha mẹ vợ, lẻn vào phòng vợ đang ngủ.
Dùng dây điện cắm vào ổ điện và chích vào chân khiến nạn nhân bị điện giật bỏng chân.
Tỷ lệ thương tích là 2.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội và cho rằng chỉ hù dọa để vợ sợ và quay về.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.

Dùng dao đe dọa cướp tài sản.
Đối tượng là Y Thương Nie, 26 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra vào sáng ngày 9 tháng 3, Thương làm quen và rủ một cô gái đến nhà nghỉ ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để tâm sự.
Tuy nhiên sau khi cả hai vào phòng, đối tượng khóa cửa, tự xưng là cảnh sát hình sự.
Chụp ảnh cô gái cùng giấy tờ tùy thân và dùng dao đe dọa ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi các hình ảnh vừa chụp cho người thân của nạn nhân.
Quá sợ hãi, cô gái đã chuyển cho Thương 13 triệu 200 ngàn đồng.
Sau khi được đối tượng thả cho về, cô gái đã đến công an thành phố Buôn Ma Thuột trình báo.